Lao động việc làm luôn là vấn đề nóng đang được xã hội quan tâm.
Câu chuyện về đời sống tạo việc làm cho con em của đồng bào các dân tộc ở tỉnh Sơn La.
Thời gian qua đang có nhiều ý kiến khác nhau.
Để tìm hiểu thêm, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của phóng viên truyền hình nhân dân về vấn đề này.
Những ngày cuối tháng 7 vừa qua, quyết định khiếu kiện nghỉ việc của em Vàng Thị Dia.
Cùng 48 công nhân khác làm tại công ty cổ phần may DNN.
Có trụ sở đóng tại tổ 1, phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La.
Với lý do về việc chi trả tiền lương quá thấp, không đủ chi phí sinh hoạt.
Việc ký kết hợp đồng lao động không rõ ràng, thiếu minh bạch, không đúng cam kết lao động. Cứ tưởng là về đi em ra kè họ thì thanh toán xong đúng số lương thì bọn em.
Để học nghề có việc làm tại đây, em Vàng Thị Dia đã phải vay mượn trên 20 triệu đồng.
Em cùng với ba chị em trong gia đình đến đây làm công nhân.
Nhưng lương chỉ hơn 1 triệu đồng, không đủ ăn, còn nợ thêm tiền thuê nhà.
Được biết, công ty cổ phần may DNN đã được tỉnh Sơn La thu hút đầu tư.
Cho thuê đất nhằm tạo việc làm cho người lao động.
Tháng 12 năm 2015, công ty phối hợp với Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Sơn La.
Tuyển khóa đào tạo may đầu tiên.
Mỗi học viên phải nộp phí đào tạo 1,8 triệu đồng.
Trong thời gian đào tạo 3 tháng đầu không được trả lương.
Sau khi đào tạo, nếu đủ điều kiện sẽ được công ty tuyển chính thức.
với mức lương 3,5 triệu đồng một tháng.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do công ty may DNN.
Không rõ ràng ngay từ chủ trương đào tạo và khâu tuyển dụng.
Của Trung tâm Giới thiệu Việc làm tỉnh Sơn La.
Và cuối cùng là việc ký hợp đồng trả lương của công ty.
Cách thức thu hút đầu tư, đào tạo nghề của tỉnh Sơn La.
Và công ty cổ phần may DNN đã vô tình đẩy công nhân.
Vào tình thế khó xử, tiến thoái lưỡng nan.
mong rằng tỉnh sơn la sớm được đào tạo
công ty mydnn có những chính sách điều chỉnh
Nhằm mang lại quyền lợi cho người lao động có hiệu quả thiết thực.